Thưa quý vị, tối qua ngày 30 tháng 5, Công an tỉnh Phú Yên đã có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt giam đối với Đoàn Minh Hải, 34 tuổi, trú tại khu phố Phú Hiệp 3, phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên về tội giết người.
Trong quá trình sinh hoạt, Hải mâu thuẫn với bố mẹ vợ và em trai vợ, sau đó Hải và vợ ly hôn.
Hải nhiều lần đến nhà vợ thăm hỏi nhưng bị gia đình vợ cản trở.
Đến trưa ngày 28 tháng 5, Hải mang búa và dao đến nhà vợ cũ rồi ra tay sát hại bố, mẹ vợ và vợ cũ.
Sau khi gây án, Hải vào quận Bình Tân, tp hcm lẩn trốn. Khi đối tượng định trốn sang Campuchia thì bị bắt giữ.
Tại Sơn La, một chuyên án ma túy vừa bị phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu Lóng Sập, Tri cục Hải quan cửa khẩu Lóng Sập và công an huyện Mộc Châu.
Công an tỉnh Sơn La.
Triệt phá thành công.
Cụ thể vào khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 5, tại khu vực bản A Má 2, xã Lóng Sập, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Vì Thị Tiên khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin, một điện thoại di động. Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú với vợ của Trung là Trần Thị Quyền Nhi.
Trước đó, lực lượng công an tiến hành kiểm tra hành chính căn hộ trung cư của Nguyễn Thành Trung, bắt quả tang hai vợ chồng Trung và Nhi.
Đang cất giấu 181 viên thuốc lắc trọng lượng hơn 60 gram và 11 gói ni lông chứa hơn 65 gram ketamin cùng nhiều tam vật khác.
Tiếp tục điều tra, các trinh sát ma túy công an tỉnh Bình Định đột kích vào nhà Võ Thị Hằng.
Trú tại huyện Tuy Phước, phát hiện 7 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chân ma túy. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền xảy ra tại một trang trại xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Công an tỉnh Hải Dương cho biết đã ra quyết định khởi tố 24 bị can và lệnh bắt tạm giam 5 bị can để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trong số 24 đối tượng bị khởi tố có 14 người Hải Dương.
Năm người thành phố Hải Phòng, 4 người Thái Bình và một người Hưng Yên.
Có ba đối tượng bị khởi tố về tội tổ chức đánh bạc, 21 đối tượng còn lại bị khởi tố về tội đánh bạc.
Trước đó vào ngày 15 tháng 5, lực lượng công an tỉnh bắt quả tang 41 đối tượng đang tụ tập đá gà.
Tại hiện trường thu giữ hai con gà đá, 9 xe ô tô con, 8 xe máy, hơn 200 triệu đồng và một số công cụ và phương tiện khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Nguyễn Tấn Quốc và Danh Tiểu Hão về hành vi cướp giật tài sản.
Theo hồ sơ vào khoảng 9 h 50 phút ngày 15 tháng 5, đối tượng Quốc chở Hảo đi trên xe mô tô để tìm người trên đường lợi dụng sơ hở sẽ ra tay cướp giật.
Khi cả hai đến khu vực phường 1 thành phố Vĩnh Long thì phát hiện có một người phụ nữ nghe điện thoại trên lề đường.
Lúc này quan sát thấy ít người qua lại, Quốc liền dừng xe lại.
Hảo bước xuống giật chiếc điện thoại của người phụ nữ kia rồi sau đó cả hai lên xe tẩu thoát.
Vào ngày 17 tháng 5, Hảo đã đến cơ quan công an đầu thú. Cùng ngày, lực lượng công an cũng đã truy tìm và bắt giữ được đối tượng Nguyễn Tấn Quốc.
Với quyết tâm không để hoạt động các băng nhóm côn đồ lộng hành gây mất an ninh trật tự và gây lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng quyết liệt đấu tranh triệt xóa các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Đặc biệt là tội phạm liên quan tới tàng trữ sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí quân dụng và hung khí khác.
Ngay sau vụ nổ súng bắn nhau giữa hai băng nhóm xảy ra giữa năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng trong hai băng nhóm bỏ trốn ở các tỉnh.
Sau đó lần lượt các đối tượng Phạm Văn Lượng, còn gọi là Lượng Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Cùng đồng bọn đã bị bắt giữ cùng tăng vật khẩu súng và các hung khí khác.
Gần đây nhất là băng nhóm do Nguyễn Thắng còn gọi là Thắng Cu, 36 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Với trên 100 đàn em hoạt động cho vay đòi nợ thuê và sử dụng tàng trữ nhiều súng quân dụng, tự chế lựu đạn.
Đã bị công an thành phố Quảng Ngãi phối hợp đơn vị nghiệp vụ triệt xóa. Lực lượng điều tra viên, trinh sát viên của lực lượng cảnh sát hình sự cương quyết đấu tranh và áp dụng đồng bộ phương pháp kỹ thuật với tinh thần là không khoan.
Năm 2019, tình hình hoạt động các băng nhóm tội phạm trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, hoạt động manh động, lộng hành, thực hiện các hành vi như giết người cưỡng đoạt tài sản, bảo kê, đòi nợ thuê.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh.
Đã lập chuyên án đấu tranh với các băng nhóm tội phạm.
Cho đến nay, 36 băng nhóm với 316 đối tượng đã bị triệt phá.
Những chiến công của công an tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo sự an tâm tin tưởng cho người dân.
Chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng cảnh sát hình sự trên toàn tỉnh.
Họ áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh thành công đối với chuyên án 59 BN.
Đặc biệt trong chuyên án này là được sự giúp đỡ rất lớn của quần chúng nhân dân.
Nhiều người dân đã mạnh dạn lên án tố giác, cung cấp nhiều thông tin tài liệu.
Để chúng tôi làm căn cứ đấu tranh thành công đối với chuyên án này.
Dự báo tình hình tội phạm hoạt động có tổ chức trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi và xảo quyệt hơn.
Do vậy, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trên từng địa bàn, đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Nhất là các băng nhóm dùng hung khí đâm chém, bắn giết nhau gây mất an ninh trật tự, bất an cho người dân.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện và bắt quả tăng 7 xà lan và ghe sắt vận chuyển đất trái phép với số lượng lớn.
Vào khoảng 17 h ngày 30 tháng 5, trên tuyến kênh Mạc Cần Dưng thuộc xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt quả tang 7 xà lan và ghe sắt vận chuyển đất trái phép.
Với số lượng lớn.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng các phương tiện trên không xuất trình được giấy phép khai thác.
Và không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc số đất đang vận chuyển.
Qua làm việc, thuyền trưởng khai nhận số đất trên được khai thác vận chuyển từ tỉnh Kiên Giang về.
Giao cho cát lò gạch tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Do mưa lớn trên địa bàn xóm Na Quán, xã Nam Hòa, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đã xảy ra vụ sạt.
Lở đất làm ba người chết.
Các nạn nhân thiệt mạng đều là người trong một gia đình.
Ngay trong đêm, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn xã Nam Hòa đã đến hiện trường.
Huy động ba máy xúc và gần 100 người triển khai cứu hộ cứu nạn khắc phục hậu quả.
Chính quyền địa phương đang tiếp tục thống kê thiệt hại và giúp người dân khắc phục hậu quả.
Ngoài ra, trận mưa lớn từ đêm qua đến rạng sáng nay cũng đã khiến cho hàng chục hecta hoa màu.
Trên địa bàn xã Nam Hòa bị ngập úng, nhiều tuyến đường ngập lụt khiến cho giao thông bị ách tắc.
Còn tại Điện Biên vào đêm ngày 29 tháng 5, trên địa bàn huyện có hai cháu bé bị sét đánh tử vong.
Khi đang ngủ trên lán nương của ông bà.
Vị trí lán nương này cách trung tâm bản Xín Trải khoảng 6 km.
Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với ông Đàm Quang Hưng, nguyên Phó Bí thư quận ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Liên Chiểu.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy Khu công nghệ cao và các khu công nghiệp Đà Nẵng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Trước đó, ngày 11 tháng 5, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với ông Đàm Quang Hưng.
Theo điều tra của cơ quan công an, ông Đàm Quang Hưng bị tố cáo trực tiếp nhận quà biếu là số tiền khoảng 300 triệu đồng.
Từ một người phụ nữ 48 tuổi trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Người này bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng khởi tố bắt tạm giam trong một vụ án.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Ông Hưng dù biết chuyện người phụ nữ này làm là sai trái nhưng vẫn tiếp tay để bà này làm giả tài liệu con dấu.
Thực hiện chót lọt việc sang nhượng đất sai quy định.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt hơn 40 tỷ đồng thông qua việc giao bán.
Nhận tiền đặt cọc đất nền ảo.
Do bị can Phan Huỳnh Trúc Vi sinh năm 1992, trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang thực hiện.
Vào sáng ngày hôm nay 31 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết là đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và đang tạm giam bị can Vi để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, Phan Huỳnh Trúc Vi làm việc tại phòng tổ chức hành chính của công ty cổ phần xây lắp An Giang.
Từ năm 2014 đến tháng 10 năm 2020 thì nghỉ việc.
Trong thời gian từ năm 2020 đến năm 2021, lợi dụng việc công ty cổ phần xây lắp An Giang thực hiện nhiều dự án phân lô bán nền.
Trên địa bàn thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, nên Vi đã giao bán, nhận tiền cọc của nhiều người rồi chiếm đoạt số tiền trên 40 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, xử lý vụ án theo quy định của pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang thông báo.
Những ai là bị hại đã đưa tiền cho Vi để đặt cọc mua nền hoặc có liên quan đến vụ án.
Thì sớm liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Mọi chi tiết xin liên hệ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang, địa chỉ số 6 đường Tôn Đức Thắng.
Phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang hoặc Trung tá Dương Tư Thường, điều tra viên thụ lý vụ án, số điện thoại.
Đối tượng trộm thực hiện chót lọt nhiều phi vụ tại các địa bàn huyện Nhơn Trạch.
Long Thành, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai vừa tạm giữ hình sự ba đối tượng gồm Châu Thanh Vũ quê tại tỉnh Vĩnh Long.
Nguyễn Thành Nam quê tỉnh Khánh Hòa và Lê Thị Thu Thảo quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, ngày 28 tháng 5, Công an huyện Nhân Trạch phát hiện Thảo đang đi tiêu thụ tài sản.
Tại tiệm vàng ở thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch nên nghi vấn và bắt giữ.
Sau khi mở rộng điều tra, công an huyện đã lần lượt bắt giữ Nam, Vũ.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận từ tháng 12 năm 2021 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Đã thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản tại các địa bàn các huyện Nhơn Trạch, Long Thành.
Thành phố Biên Hòa và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Qua quá trình khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Nhơn Trạch thu giữ 3 xe máy.
Hai điện thoại di động và nhiều giấy tờ tài liệu, công cụ liên quan đến hoạt động trộm cắp tài sản của các đối tượng.
Ngoài ra kiểm tra trên người của Vũ, công an phát hiện đối tượng có tàng trữ chất nghi là ma túy.
Một đối tượng có hành vi tàng trữ chất ma túy và hung khí trái phép vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang, thu giữ nhiều tang vật.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 30 tháng 5, lực lượng công an kiểm tra hành chính một khu.
Nhà trọ trên địa bàn khóm 2, phường 1, thị xã Giá Rai của đối tượng Hữu Minh Tâm sinh năm 1991.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ 4 gói ni lông chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, một số hung khí như mã tấu, kiếm, đao tự chế cùng nhiều tăng vật khác.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Tâm khai nhận số ma túy trên mua tại tp Hcm đem về nhà sử dụng.
Còn các loại hung khí là dùng để phòng thân.
Tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, Nguyễn Văn Nhường sinh năm 1974.
Trú tại xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình khởi tố và bắt tạm giam.
Vào ngày 25 tháng 5, Công an xã Phúc Trạch, huyện Bố Trạch tiếp nhận tin báo của chị Lê Thị Bé.
Về sự việc xảy ra vào đêm ngày 24 tháng 5 tại lán của gia đình chị.
Bị một đối tượng lạ mặt đập phá, hủy hoại tài sản.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Công an huyện Bố Trạch đã khẩn trương làm rõ đối tượng Nguyễn Văn Nhường là đối tượng gây ra vụ việc trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bố Trạch đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Nhường.
Thu giữ một khẩu súng AK thuộc vũ khí quân dụng và một súng thể thao cùng một số sản phẩm động vật rừng hoang dã.
Vâng thưa quý vị, với quyết tâm là không để hoạt động các băng nhóm côn đồ lộng hành gây mất an ninh trật tự.
Phức tạp về tình hình trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Lo lắng trong quần chúng nhân dân, Công an Quảng Ngãi đã tập trung lực lượng quyết liệt đấu tranh triệt xóa các băng nhóm côn đồ trên địa bàn.
Đặc biệt là tội phạm liên quan đến tàng trữ, sử dụng trái phép công cụ hỗ trợ, vũ khí quân dụng và hung khí khác.
Ngay sau vụ nổ súng bắn nhau giữa hai băng nhóm xảy ra giữa năm 2021.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp Công an huyện Tư Nghĩa khẩn trương điều tra truy bắt các đối tượng trong hai băng nhóm bỏ trốn ở các tỉnh.
Sau đó lần lượt các đối tượng Phạm Văn Lượng, còn gọi là Lượng Đen, 30 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Cùng đồng bọn đã bị bắt giữ cùng tăng vật khẩu súng và các hung khí khác.
Gần đây nhất là băng nhóm do Nguyễn Thắng còn gọi là Thắng Cu, 36 tuổi, ở phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi cầm đầu.
Với trên 100 đàn em hoạt động cho vay đòi nợ thuê.
Và sử dụng tàng trữ nhiều súng quân dụng, tự chế lựu đạn đã bị công an thành phố Quảng Ngãi phối hợp đơn vị nghiệp vụ triệt xóa. Lực lượng điều tra viên, trinh sát viên của lực lượng cảnh sát hình sự cương quyết đấu tranh.
Năm 2019, tình hình hoạt động các băng nhóm tội phạm trên địa bàn tỉnh diễn biến ngày càng phức tạp.
Có chiều hướng gia tăng, hoạt động manh động, lộng hành.
Thực hiện các hành vi như giết người, cưỡng đoạt tài sản, bảo kê, đòi nợ thuê.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh đã lập chuyên án đấu tranh với các băng nhóm tội phạm.
Cho đến nay, 36 băng nhóm với 316 đối tượng đã bị triệt phá.
Những chiến công của công an tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo sự an tâm, tin tưởng cho người dân.
Chúng tôi đã huy động toàn bộ lực lượng cảnh sát hình sự trên toàn tỉnh.
Áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh thành công đối với chuyên án 59 BN.
Đặc biệt trong chuyên án này là được sự giúp đỡ rất lớn của quần chúng nhân dân.
Nhiều người dân đã mạnh dạn lên án tố giác, cung cấp nhiều thông tin tài liệu.
Để chúng tôi làm căn cứ đấu tranh thành công đối với chuyên án này.
Dự báo tình hình tội phạm hoạt động có tổ chức trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn mới tinh vi và xảo quyệt hơn.
Do vậy, Công an tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Trên từng địa bàn, đấu tranh triệt xóa các băng nhóm tội phạm, nhất là các băng nhóm dùng hung khí.
Đâm chém, bắn giết nhau gây mất an ninh trật tự, bất an cho người dân.
Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi, điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên.
Nạn nhân được phát hiện tử vong trong tư thế treo cổ trong nhà.
Thi thể đang trong quá trình phân hủy.
Nạn nhân là một thanh niên 24 tuổi, ngụ tại ấp Sóc Rung, huyện xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều tối ngày 30 tháng 5, người thân đến nhà người thanh niên này.
Ở ấp Sóc Rung, xã Lộc Phú nhưng không thấy cửa ngoài bị khóa.
Khi lại gần thì mùi hôi thối bốc lên nồng nặc.
Người này đã tìm chìa khóa dự phòng để mở cửa vào trong thì phát hiện nạn nhân đã tử vong.
Trong tư thế treo cổ. Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, dưới thời tiết nắng nóng tại Đà Nẵng và một số tỉnh thành như là hiện nay.
Đã khiến cho nguy cơ cháy nổ ngày một gia tăng.
Chỉ tính riêng trong tháng 5 năm 2022, tại Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam đã xảy ra một số vụ cháy lớn.
Tuy chưa có thiệt hại về người, thế nhưng gây thiệt hại nghiêm trọng về tài sản cho người dân.
Và các chủ cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chính vì vậy, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an các đơn vị địa phương.
Đã triển khai nhiều biện pháp nhằm tăng cường công tác phòng ngừa cháy nổ tại cơ sở.
Mới đây, một vụ cháy lớn tại công ty may Wu Trang Việt Nam tại xã Điện Thắng Trung.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Hàng chục xe chữa cháy của công an tỉnh Quảng Nam và công an thành phố Đà Nẵng.
Đã được huy động để chữa cháy.
Phải mất hàng giờ đồng hồ, đám cháy mới được dập tắt, nhưng toàn bộ khu nhà xưởng.
Với ước tính hơn 3.000 m hai đã bị thiêu dụi hoàn toàn.
Còn tại Đà Nẵng vừa qua đã xảy ra một vụ cháy lớn tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ căn nhà chứa rất nhiều hàng hóa và đồ dùng sinh hoạt dùng để buôn bán.
Được biết, nguyên nhân ban đầu của các vụ cháy nói trên có thể do chập điện.
Khi thành phố bước vào đợt cao điểm của đợt nắng nóng thì nhu cầu sử dụng về điện gia tăng đáng kể.
Tất cả mọi thiết bị hạ nhiệt được tận dụng tối đa.
Đường dây điện bị quá tải là nguyên nhân cơ bản gây chập điện dẫn đến cháy nổ.
Ngoài ra, sự lơ là sử dụng điện không đúng quy trình cũng là một trong những yếu tố góp phần cho gây ra cháy nổ.
Những năm gần đây, công tác phòng cháy chữa cháy được lực lượng công an phường xã đảm nhận.
Đã giúp cho việc ngăn chặn nguy cơ phát sinh cháy nổ từ cơ sở.
Cùng với công tác kiểm tra nhắc nhở thì công an các đơn vị đã phát những quyển tài liệu kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Với hình ảnh sinh động, nội dung dễ hiểu, dễ tiếp thu, giúp nhân dân dễ nhớ và tiếp thu các kiến thức về phòng cháy chữa cháy.
Không chỉ dừng lại ở tuyên truyền kiến thức, việc tăng cường thực tập và kiểm tra thường xuyên chặt chẽ.
Các cơ sở nguy hiểm cháy nổ cao nằm trong khu dân cư sẽ giúp hạn chế tối đa việc phát sinh sự cố cháy nổ ngay từ cơ sở. Nắng nóng.
Trào cụm dân cư an toàn phòng cháy cháy, phường đã triển khai đến khu dân cư, đề nghị tất cả các tổ dân phố là trang bị mới bình phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó cũng củng cố lại lực lượng phòng cháy chữa cháy ở khu dân cư và khảo sát thêm một số kiệt đề xuất.
Lắp đặt các họng chữa cháy để nhằm đảm bảo cho các lực lượng cứu hộ cứu nạn khi mà có cháy xảy ra.
Kiểm tra từng hộ ở các hợp tác kinh doanh, trong đó lưu ý nhất là cái việc trang bị phương tiện, ý thức của người ở trong cái hộ kinh doanh đó.
Và đặc biệt là các lối thoát nạn thứ hai.
Để mà khi mà xảy ra sự cố thì người dân có thể tự thoát ra ngoài.
Tuyên truyền ở các khu dân cư và tổ chức thực tập phương án chữa cháy ở khu dân cư.
Để từ đó nâng cao ý thức của người dân, người dân có thể biết sử dụng trang bị phòng cháy chữa cháy.
Để người dân có thể kịp thời xử lý trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Mỗi vụ cháy đi qua luôn để lại nỗi đau mất mát, thiệt hại về tài sản cho nhân dân.
Chính vì vậy, bản thân mỗi người dân, chủ cơ sở doanh nghiệp cần nâng cao kiến thức.
Về công tác phòng cháy chữa cháy ngay tại gia đình, cơ sở mình, không để mất bò mới lo làm chuồng.